các bị can gồm lê kim vân nguyên trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện tây giang
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế, buôn lậu, môi trường Công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố và ra lệnh bắt giam đối với 3 đối tượng nguyên trưởng phòng giáo dục và đào tạo để điều tra về hành vi nhận hối lộ. Các bị can gồm Lê Kim.
Vân, nguyên trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tây Giang, Nguyễn Tấn Lộc, nguyên trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Nam Giang và Nguyễn Thanh Tùng, nguyên trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Bắc Trà My.
Bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Từ năm 2019 đến năm 2020, Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện Nam Giang, Tây Giang và Bắc Trà My.
Được giao làm chủ đầu tư các gói thầu mua sắm trang thiết bị giáo dục.
Quá trình tổ chức thực hiện các gói thầu, các đối tượng trên có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Và nhận tiền của bị can Nguyễn Văn Quốc nhằm tạo điều kiện cho Quốc trúng các gói thầu nói trên.
Cũng liên quan đến hành vi nhận hối lộ, tại Quảng Ngãi, Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh bắt để tạm giam hai bị can.
Của Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi.
Về hành vi đưa và nhận hối lộ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế khởi tố khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với bị can Nguyễn Phạm Trọng Nghĩa.
Ở đường Hoàng Văn Thụ, phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, hiện là Phó trưởng Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất.
Và các khu công nghiệp Quảng Ngãi về hành vi nhận hối lộ.
Tiếp đó, khởi tố bị can Trần Thạnh Nam, Phó trưởng phòng Quản lý Tài nguyên và Môi trường.
Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi về hành vi đưa hối lộ.
Theo thông tin ban đầu, ông Nam là người đã đưa hối lộ cho ông Nghĩa.
Nội dung vụ việc đang được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Tạ Thanh Hải.
Trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vào năm 2018, Hải mua 5 lô đất.
Tại tổ 8 phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ với tổng diện tích là 1.956 m hai.
Loại đất trồng cây lâu năm của anh Nguyễn Đức Tân trú tại quận Cẩm Lệ và nhờ anh Tân đứng tên.
Đồng thời, Hải nhờ anh Tân mua thêm hai lô đất khác có diện tích 1.300 m hai và hơn 800 m hai.
Cũng là loại đất trồng cây lâu năm.
Sau đó Hải nói dối với ông Văn Công Quang trú tại tp Hcm là mình có 17.000 m2 đất nông nghiệp.
Kêu gọi ông Quang góp vốn đầu tư 20 tỷ đồng để xin chuyển mục đích sử dụng thành đất kinh doanh dịch vụ và đất thổ cư.
Sau khi nhận 20 tỷ đồng, Hải đưa cho anh Tân 10 tỷ để lo thủ tục pháp lý.
Tỷ Hải còn dùng tiêu xài cá nhân.
Sau một năm không thấy có kết quả, ông Quang tìm hiểu thì biết lô đất Hải kêu gọi góp vốn làm dự án.
Không phải là đất của Hải và số diện tích không đúng với thực tế.
Tổ công tác đặc biệt 123 công an tỉnh Sóc Trăng vừa bắt giữ hai đối tượng là Lê Nhật Tín.
Trú tại phường 2 thành phố Sóc Trăng và Bùi Dương Nhật Lễ, trú tại xã Long Đức, huyện Long Phú.
Về hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy.
Qua tuần tra, tổ công tác phát hiện hai đối tượng trên điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Nên dừng phương tiện kiểm tra.
Tuy nhiên cả hai không chấp hành.
tổ công tác đã không chỉ bắt giữ hai đối tượng trên điều khiển xe mô tô
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một gói ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu.
Màu trắng, rắn, ba viên nén nghi là ma túy màu xám cùng với một số tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh hai đối tượng thì Tín dương tính với chất ma túy.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.